Trong khuôn khổ của chuyến thăm chính thức của đoàn đại biểu quân sự cấp cao Việt Nam tới Australia.
Chiều qua, Bộ trưởng Quốc phòng Australia Christopher Pyne đã chủ trì lễ đón chính thức Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Ngay sau lễ đón, hai bộ trưởng đã ký tuyên bố tầm nhìn chung về thúc đẩy quan hệ quốc phòng Việt Nam Australia và tiến hành hội đàm.
Bộ trưởng Quốc phòng Australia Christopher Pyne bày tỏ vui mừng và nhấn mạnh tầm quan trọng của chuyến thăm chính thức tới Australia của đoàn đại biểu quân sự cấp cao Việt Nam.
Trong bối cảnh hai nước đang kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao, 20 năm quan hệ quốc phòng và đặc biệt là việc hai bên vừa nâng cấp quan hệ thành đối tác chiến lược.
Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch nhấn mạnh.
Australia là đối tác rất quan trọng của Việt Nam.
Hai bên đánh giá cao kết quả hợp tác thời gian qua.
Theo sát các nội dung trong khuôn khổ bản ghi nhớ về hợp tác quốc phòng song phương ký năm 2010.
Hai bộ trưởng cũng đánh giá cao sự tham vấn và phối hợp tại các diễn đàn quốc phòng đa phương khu vực.
Đặc biệt là trong khuôn khổ hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN mở rộng.
Hai bên nhất trí tiếp tục tập trung thúc đẩy, trao đổi và hợp tác trong các lĩnh vực quốc phòng.
Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch bày tỏ mong muốn Australia ủng hộ Việt Nam tổ chức thành công các sự kiện quốc phòng, quân sự trong.
Năm 2020 khi Việt Nam đảm nhận chủ tịch ASEAN.
Hai bên đánh giá cao tầm quan trọng của an ninh an toàn và tự do hàng hải, hàng không trong khu vực.
Và thống nhất các tranh chấp cần được giải quyết bằng các biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế.
nhất là công ước của liên hợp quốc về luật biển năm một nghìn chín trăm tám mươi
Nhân dịp này, Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch đã trân trọng mời Bộ trưởng Christopher Bai.
Thăm chính thức Việt Nam. Bộ trưởng Christopher Bai vui vẻ nhận lời.